Sáng ngày 22 tháng 10 tại Đà Nẵng, Ủy ban Quốc gia APEC và Tiểu ban An ninh Y tế đã triển khai các phương án thực nghiệm hiện trường, công tác chuẩn bị cho lễ xuất quân và diễn tập phương án bảo vệ tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Nhiều phương tiện khí tài hiện đại và các lực lượng tinh nhuệ của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng và lực lượng địa phương đã tham gia buổi thực nghiệm.
Tại buổi thực nghiệm đã diễn ra các hoạt động biểu dương lực lượng, phương tiện, khí tài hiện đại, triển khai các phương án phối hợp hiệp đồng giữa các lực lượng tham gia đảm bảo an ninh trật tự tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Các phương án giả định chống khủng bố, bắt cóc con tin trên đường từ sân bay về địa điểm tổ chức các hoạt động của APEC, bắt cóc con tin trên đường thủy, giải cứu con tin ở các tòa nhà cao tầng và trên sông đã được các lực lượng quân đội, công an, y tế phối hợp thực hiện đúng phương án.
Lễ xuất quân và diễn tập phương án bảo vệ tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng sẽ diễn ra ngày 24 tháng 10 nhằm biểu dương lực lượng, răn đe, ngăn chặn âm mưu hoạt động của các đối tượng chống phá tuần lễ cấp cao hoặc lợi dụng sự kiện này để xâm phạm an ninh trật tự, đồng thời hoàn thiện quy trình phương án xử lý các tình huống chống khủng bố, bảo vệ tuần lễ cấp cao APEC 2017.